Long An nằm ngay cửa ngõ miền Tây giáp ranh với thành phố Hồ Chí Minh nên việc vận chuyển, buôn bán, tiêu thụ lợn và sản phẩm từ lợn diễn ra rất nhộn nhịp.
Tuy nhiên, đến thời điểm này thì đàn lợn của hơn 10.600 hộ dân đang chăn nuôi, 11 điểm tập kết lợn và 42 cơ sở giết mổ được ngành chức năng kiểm soát chặt chẽ, chưa phát sinh dịch tả lợn châu Phi.
Trên địa bàn tỉnh Long An, các cơ quan chức năng đang tích cực thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang phối hợp với các địa phương tuyên truyền đến toàn thể nhân dân không tham gia mua bán, vận chuyển, tiêu thụ lợn bệnh, lợn nghi nhiễm bệnh, các loại sản phẩm thịt lợn bệnh.
Khi phát hiện lợn bệnh, lợn nghi nhiễm bệnh, người chăn nuôi không bán tháo, không giết mổ, không vứt xác lợn chết ra môi trường, kịp thời báo ngay cho chính quyền địa phương hoặc đơn vị chức năng gần nhất.
Các hộ chăn nuôi không nên cho lợn ăn các thức ăn thừa vì virus gây bệnh dịch tả lợn châu Phi có sức đề kháng rất cao trong mọi môi trường.
Các cơ sở hộ chăn nuôi phải thường xuyên thực hiện vệ sinh, phun thuốc sát trùng, tiêu diệt các loại mầm bệnh.
Khi mua thịt lợn, bà con nên chọn mua thịt có xuất xứ nguồn gốc rõ ràng, có kiểm soát giết mổ.